Tại một phòng trọ trên địa bàn thị trấn Ia Kha, huyện Iagrai. Thời điểm tìm thấy, sức khỏe cháu L bình thường nhưng tâm lý lo sợ. Trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn vừa qua, bên cạnh sức nóng của vụ cô gái sinh năm 2003 mất tích rồi lộ ra vụ án sát hại người nghiêm trọng.
Thì vụ việc liên quan đến thiếu nữ sinh năm 2010 mất tích bí ẩn từ mùng 6 Tết sau khi bắt xe khách từ Hà Nam lên Hà Nội cũng thu hút sự quan tâm, chú ý đặc biệt từ phía dư luận.
Sau một tuần mất tích bí ẩn, cháu T được lực lượng chức năng tìm thấy bên trong một phòng trọ tại huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Mẹ cháu T cho hay, phía lực lượng chức năng đã tìm thấy T vào đêm ngày 21 tháng 2. Hiện T đã trở về nhà, tâm lý ổn định. Chờ sức khỏe T ổn định trở lại mới hỏi cặn kẽ việc cháu rời nhà đi.
Quá trình xác minh vào chiều ngày 21 tháng 2, trong lúc cơ quan công an đang làm việc với chị Đinh Thị Toàn, sinh năm 1982, quê quán Thái Bình, mẹ cháu T.
Thì điện thoại chị nhận được tin nhắn đe dọa tống tiền của người lạ với nội dung.
Gia đình muốn em T bình yên trở về nhà thì chuyển vào tài khoản PVcombank.
Triệu đồng, nếu không chuyển hay báo công an thì gia đình tìm thấy em T trong thùng xốp.
Tập trung rà soát và huy động các lực lượng xác minh, đến 22 giờ cùng ngày, tổ công tác công an quận Hà Đông và phòng cảnh sát hình sự đã tìm thấy cháu T đang ở nhà trọ cùng bạn tại xã Liên Ninh, Thanh Trì, Hà Nội.
Làm việc với cơ quan công an, cháu T tường trình đã bỏ học, sống cùng mẹ và em cùng mẹ khác cha tại địa bàn phường Vạn Phúc, Hà Đông.
Ngày 7 tháng 2, chị Toan chở cháu Tê ra bến xe nước ngầm Hà Nội để đi xe khách về quê ngoại ăn Tết tại xã Thanh Tân, Thanh Liêm, Hà Nam.
Sau khi ăn Tết cùng gia đình, đến khoảng 13 h 30 phút ngày năm tháng 2, cháu Tê đi xe khách một mình để về nhà.
Khi đến bến xe Giáp Bát, cháu Tê không về nhà, không liên lạc với gia đình mà tự ý đến nhà bạn gái là bạn quen qua mạng xã hội với Tê tại xã Liên Ninh, huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Tiếp đó cháu T đến ở cùng bản tại Phú Diễn, Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Đã bán chiếc điện thoại di động được 500.000 để ăn tiêu cùng bạn.
Liên quan đến vụ việc này, chỉ huy đội cảnh sát hình sự công an quận Hà Đông cho hay.
Thông qua sự việc nói trên, các bậc cha mẹ cần nâng cao trách nhiệm trong việc quản lý, giáo dục con em, người thân.
Tránh việc để các em tự đi chơi mà không có người lớn đi cùng.
Đồng thời cần quan tâm giáo dục, trang bị kỹ năng sống, kiến thức cơ bản về pháp luật.
Phù hợp với lứa tuổi, tâm sinh lý của con em trong gia đình.
Kịp thời uốn nắn những hành vi lệch chuẩn, không để con em vi phạm pháp luật, tệ nạn xã hội.
Cơ quan công an cũng đề nghị người dân nên cẩn trọng khi đưa các thông tin cá nhân lên mạng xã hội.
Tránh bị các đối tượng lợi dụng để lừa đảo, chiếm đoạt tài sản hoặc lợi dụng để thực hiện các hành vi khác.
Trong sự việc này, tin nhắn đòi tiền chuộc 200 triệu đồng là ví dụ.
Bên cạnh đó, khi xảy ra vụ việc tương tự, người dân cần phải kiểm tra xác minh.
Trình báo với cơ quan công an, cẩn trọng khi đăng tải lên trang mạng xã hội.
Trước đó, Công an thành phố Hà Nội phát đi thông báo tìm kiếm cháu bé.
Theo thông tin từ phía gia đình cung cấp, chiều ngày 15 tháng 2 tức mùng 6 Tết.
Cháu NTQT sinh năm 2010, trú tại phường Vạn Phúc, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Đi xe khách từ quê ở tỉnh Hà Nam đến bến xe Giáp Bát Hà Nội để về nhà.
Nhưng sau đó gia đình gọi điện thì không liên lạc được.
Mẹ cháu Tê cho biết do là xe khách quen đi qua nhà ở quê.
Nên con gái một mình tự bắt xe lên Hà Nội.
Phía nhà xe cũng xác nhận cháu T xuống tại bến xe Giáp Bát, còn đi đâu thì không nắm được.
Suốt từ mùng 6 Tết tới thời điểm hiện tại, gia đình đã nhiều lần gọi điện vào số máy di động của Trang.
Nhưng lúc có chuông, lúc không, và đầu dây bên kia không ai nhấc máy.
Ngoài ra mẹ của cháu T cũng thông tin.
Trước đó tôi cùng cháu Tê về quê ăn Tết.
Nhưng do công việc, tôi về Hà Nội sớm hơn và để con ở quê chơi với người thân.
Ở quê, cháu nói đến mùng 8 Tết mới về Hà Nội.
Nhưng không hiểu lý do gì cháu lên sớm hơn 2 ngày.
Trước khi cháu Tê rời quê về Hà Nội.
Người thân ở quê có thông báo cho tôi biết về hành trình của cháu.
Quay lại diễn biến vụ việc, mẹ của Tê kể thêm.
Khi cháu đến bến xe Giáp Bát Hà Nội, tôi có liên lạc với con qua điện thoại.
Máy đổ chuông nhưng không ai nghe và sau đó tắt liên lạc.
Từ đó đến giờ gia đình không thể liên lạc được với T.
Khi được hỏi có lý do nào dẫn đến việc cháu mất tích hay không, bà Tê chia sẻ.
Trong cuộc sống sinh hoạt hàng ngày.
Tôi không thấy cháu yêu đương gì và cũng chưa đưa bạn về nhà bao giờ.
Nhưng quan hệ trên Facebook, con có bạn hay như thế nào tôi không rõ.
Cháu lớn rồi nên tôi nghĩ phải tôn trọng quyền riêng tư của con.
Nói về cuộc sống sinh hoạt hàng ngày và tình hình học tập của T, mẹ cháu tâm sự.
Cháu học xong lớp 7 thì nghỉ học ở nhà phụ giúp tôi nuôi em.
Vì sau khi ly hôn với chồng, mình tôi gồng gánh nuôi hai con, trong đó có T.
Hiện tại tôi đang cùng các con ở trọ tại Vạn Phúc, quận Hà Đông, Hà Nội.
Liên quan đến vụ cô gái sinh năm 2003 ở phường Mỹ Đình 1, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Mất tích từ ngày mùng 7 Tết rồi được phát hiện tử vong đang nhận được nhiều sự quan tâm từ phía dư luận.
Được biết gia đình nạn nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Cô gái trẻ đang là trụ cột trong gia đình, cùng với bố lo kinh tế.
Còn bao nhiêu ước mơ dang dở phía trước, nay bị sát hại, khiến nhiều người không khỏi xót xa.
Ngày 19 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã bắt giữ.
MH, sinh năm 2004, quê tỉnh Bắc Giang, để điều tra làm rõ hành vi sát hại chị LTTL, sinh năm 2003, quê tỉnh Thanh Hóa.
Hiện trú tại quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Tại cơ quan công an, bước đầu Hát đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Vào lúc 18 h 55 phút cùng ngày, cơ quan công an đã bước đầu hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường và đưa nạn nhân rời khỏi hiện trường.
Khi L được đưa ra ngoài, người thân đã vô cùng bàng hoàng, gào khóc và đau xót cho cô gái xấu số.
Theo người thân của cô gái xấu số cho hay, L sinh ra tại Thanh Hóa trong một gia đình có 3 chị em.
Mẹ đã mất khoảng 4 năm trước.
Trong những năm này, cô gái ấy đã cùng với bố là trụ cột chính trong gia đình để nuôi hai em nhỏ ăn học.
Vì hoàn cảnh khó khăn, L chỉ tập trung vào công việc và không có mối quan hệ tình cảm với ai khác.
Nạn nhân được phát hiện ở một chung cư mini trong ngõ sâu tại số 79 Cầu Giấy, phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Theo ghi nhận, trung cư này có 6 tầng.
Một Tum, ngôi nhà đi vào hoạt động và cho thuê từ cuối năm 20.
Theo một số người dân tại nơi đây, chị L là quản lý của trung cư mini trên.
Chị L vẫn hàng ngày dẫn khách đi xem phòng, cho thuê phòng và thu tiền phòng của những người thuê tại đây.
Nhiều người tại đây cũng cho hay nghi phạm gây án không phải là người thuê phòng.
Tại hiện trường, người thân bạn bè của LTTL khóc ngất khi nhận tin cô gái trẻ đã mất.
Lan Anh 22 tuổi.
Bạn cùng phòng với LTTL đứng không vững, gào khóc gọi tên bạn.
Cô cho biết ngày mùng 6 âm lịch đã cùng L bắt xe lên Hà Nội.
L còn chuyển khoản cho mình để trả tiền xe.
Đến ngày mùng 7 âm lịch, cả đêm không thấy L về, vì tính chất công việc của bạn nên mình không có nghĩ ngợi gì.
Sau khi L mất liên lạc khoảng một ngày, người bạn thân cùng phòng trọ đã ngay lập tức ra trụ sở công an trình báo.
Đồng thời gọi điện thông báo cho người thân của L ở quê nhà để phối hợp tìm kiếm tung tích của L.
Được biết, L kiếm thêm thu nhập bằng việc đứng ra thuê các dãy trọ, chung cư rồi cho người khác thuê lại.
L luôn tâm sự với cô bạn thân cùng phòng trọ về ước mơ xây một căn nhà mới ở quê cho bố và hai em.
Mua được một chiếc xe ô tô cho gia đình và có đủ điều kiện kinh tế nuôi hai em ăn học.
Ước mơ chưa kịp thực hiện thì sự việc đau lòng đã xảy ra.
Theo một số cư dân sinh sống trong con ngõ nhỏ tại đường Cầu Giấy.
Chiều 18 tháng 2, cảnh sát khu vực đã hỏi người dân về ngôi nhà nơi phát hiện chị L.
Tuy nhiên mọi người đều nghĩ rằng chỉ xảy ra một vụ trộm cắp tài sản.
Không ai nghĩ là một vụ trọng án liên quan đến mạng người.
Cũng trong quá trình trò chuyện, khi biết thông tin nạn nhân là chị L.
Ai nấy đều bày tỏ sự xót xa cho cô gái có tuổi đời còn quá trẻ.
Một người dân sinh sống gần hiện trường cho hay, đầu giờ chiều ngày 19 tháng 2.
Lực lượng công an xuất hiện tại trung cư nhưng không vào được bên trong do nơi này lắp đặt hệ thống mở cửa khóa bằng vân tay.
Tới khi mà chủ nhà đến nơi, lực lượng công an vào được bên trong.
Tiếp cận được căn phòng ở tầng 3 và phát hiện cô gái xấu số.
Thời điểm này căn phòng sặc mùi dầu gió.
Liên quan đến vụ việc, Công an thành phố Hà Nội bước đầu xác định đây là một vụ án mạng.
Trước đó, cơ quan chức năng tiếp nhận tin báo của gia đình LTTL về việc không thể liên lạc được với cô gái trẻ này.
Người thân cô gái cho hay, L rời nhà từ chiều ngày 16 tháng 2.
Đi đến vài khu vực cho thuê phòng trọ do mình quản lý trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Để dẫn khách vào xem phòng và thu tiền phòng.
Khi đi, cô gái 21 tuổi mặc áo sơ mi trắng, chân váy màu xám, đi xe máy Vision màu đỏ.
Sau khi tiếp nhận thông tin, căn cứ và tài liệu ban đầu thu được.
Xét tính chất vụ việc, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đã chỉ đạo đăng tải thông tin.
Truy tìm người mất tích trên trang Facebook Công an thành phố để hỗ trợ gia đình tìm kiếm.
Đồng thời chỉ đạo các phòng nghiệp vụ, công an các quận huyện thị xã tập trung giả soát, tổ chức xác minh.
Hiện Giám đốc Công an thành phố đã chỉ đạo các đơn vị.
Nghiệp vụ tập trung đấu tranh làm rõ nguyên nhân, động cơ, mục đích gây án, làm rõ hành vi phạm tội của đối tượng.
Tương tự giống vụ án trên liên quan đến vụ sát hại phi tang cô gái ngày 29 Tết ở tp Hcm.
Trong quá trình điều tra và tìm ra tung tích của nạn nhân, khi nhận được tin báo mất tích của gia đình.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ và việc thu thập hình ảnh camera của dãy trọ nơi nạn nhân sinh sống.
Đã tố cáo được tội ác của hung thủ khi gây án.
hẹn gặp lại